Đức do Huỳnh Chí Thiện quản lý, có hơn chục đối tượng từ 17 đến 45 tuổi tham gia với hình thức đổi điểm lấy tiền. Cơ quan công an tiến hành lập biên bản tạm giữ 12 triệu đồng, 11 điện thoại di động, hai máy game cùng các loại giấy tờ có liên quan, đồng thời mời các đối tượng về trụ sở cơ quan công an làm việc.
Sau khi điều tra xác minh, cơ quan công an xác định xử phạt 7,5 triệu đồng đối với Huỳnh Chí Thiện, 43 tuổi, có hành vi dùng nhà ở, phương tiện quản lý để chứa chấp việc đánh bạc.
Năm triệu đồng đối với Nguyễn Hiếu Nghĩa, 29 tuổi, có hành vi đặt máy đánh bạc, trò chơi điện tử trái phép.
Đồng thời xử phạt từ 750.000 đồng đến 1,5 triệu đồng đối với 6 đối tượng có hành vi đánh bạc và tịch thu hai máy game bắn cá.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hòa Bình cho biết đã khởi tố vụ án, ra quyết định truy nã đặc biệt đối với bị can Bùi Văn Tuấn, sinh năm 1991, trú tại xã Thanh Hối, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Theo đó, bị can Bùi Văn Tuấn đang trong quá trình bị tạm giam tại trại giam Công an tỉnh Hòa Bình để phục vụ cho công tác điều tra xử lý về các tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Ngày 8 tháng 10, bị can Tuấn đã bỏ trốn khỏi nơi giam giữ. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Bùi Văn Tuấn về tội trốn khỏi nơi giam giữ, đồng thời ra quyết định truy nã đặc biệt đối với bị can Bùi Văn Tuấn.
Theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình, bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và đưa người đang truy nã đến cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã phải báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình để xử lý theo quy định của pháp luật.
Địa chỉ liên hệ số 97 Đại lộ Thịnh Lang, tổ 5, phường Thịnh Lang, thành phố Hòa Bình. Số điện thoại 069 270 9173 hoặc điều tra viên Nguyễn Văn Bình, số điện thoại.
Nếu ai có hành vi cố tình bao che hoặc che giấu đối tượng đều sẽ phải bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm trên trước mép trái. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Đông Anh, Hà Nội là đối tượng Nguyễn Đình Trường, sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Dương, xã Kim Lũ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Lăng Đình Hoàng, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Trí Tiên, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ, bị công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.